Theo thông tin từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam, mặc dù bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu bão số 3.
Nhưng tình hình thủy văn nước về các hồ thủy điện không được cải thiện đáng kể.
Thậm chí các hồ ở khu vực ít chịu ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão vẫn ở mức nước rất thấp.
Thậm chí còn dưới cả mực nước chết.
Sau bão số 3, mực nước các hồ thủy điện miền Bắc được cải thiện không đáng kể.
Tập trung chủ yếu vào các hồ chứa trên lưu vực sông Cả và sông Mã.
Chỉ có mực nước tại một số hồ chứa thủy điện từ khu vực tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa trở về phía Tây Bắc.
Đã được nâng lên như Bản Vẽ tăng 14,3 m, Hủa Na tăng 14,3 m, Cửa Đạt tăng 5,3 m, Trung Sơn tăng 7,3 m.
Các hồ chứa còn lại vẫn có mực nước rất thấp so với mực nước tối đa được tích trong giai đoạn lũ chính vụ.
Như Sơn La thấp hơn 9,88 m, Hòa Bình thấp hơn 2,73 m, Thác Bà thấp hơn 6,39 m.
Bản Vẽ thấp hơn 20,58 m, Hủa Na thấp hơn 3,3 m.
Cửa Đạt thấp hơn 30,72 mét.
Đối với các hồ thủy điện miền Trung và Nam thì hiện vẫn ở mực nước thấp.
Mặc dù đã bước vào giai đoạn mùa lũ được hơn một tháng.
Đến nay có tới 16 hồ chứa thủy điện có dung tích hữu ích dành cho phát điện thấp hơn 10%.
Đặc biệt có một số hồ còn có mực nước thấp hơn mực nước chết.
Sông Chanh 2, sông Bung 4, Vĩnh Sơn B hoặc đang sấp xỉ mực nước chết.
Hương Sơn, Quảng Trị, Hương Điền, Sông Côn 2, A Lưới, Sông Ba Hạ, Đại Ninh.